Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 7. Vào hồi 10 giờ ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 115,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía Đông Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong khoảng 24 đến 48 giờ, bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau suy yếu thành vùng áp thấp trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, rất ít khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 2 tháng 11, mực nước triều tại khu vực ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi duy trì ở mức cao, độ cao sóng ven biển dao động từ 2 tới 3 mét, có lúc trên 3 mét, biển động, vùng biển ngoài khơi sóng cao 2 đến 4 mét, biển động.
Do ảnh hưởng của chiều cường kết hợp sóng lớn, khu vực ven biển các tỉnh từ.
Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có khả năng xảy ra ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ sạt lở bờ biển.